Thì bị kiểm tra phát hiện. Theo báo cáo của Bộ Tài chính cho biết, lũy kế đến hết tháng 6, thu ngân sách nhà nước ước đạt 941.300 tỷ đồng, bằng 66,7% dự toán, trong đó thu nội địa đạt 63,6%, thu từ dầu thô là đạt 125,6%, thu cân đối từ hoạt động xuất nhập khẩu đạt 79,4% dự toán.
Nếu tính theo phân cấp, thu ngân sách trung ương đạt 66,4% dự toán, thu ngân sách địa phương đạt xấp xỉ 67% dự toán.
Trong chiều ngược lại, tổng chi phí ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm ước đạt 713.000 tỷ đồng, bằng 40% dự toán, trong đó chi đầu tư phát triển là đạt 28,6%, chi thường xuyên là đạt 45,8%, chi trả lãi đạt 50,1% dự toán.
Bộ Tài chính nhấn mạnh 6 tháng đầu năm cân đối ngân sách trung ương và ngân sách địa phương các cấp đều được đảm bảo.
Theo Bộ Tài chính, tiến độ thu ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm đạt khá, nhưng một số khoản thu và địa bàn tiến độ đạt thấp, nợ đọng thuế có xu hướng tăng.
Tình trạng gian lận, trốn lậu thuế, quản lý thu thuế đối với các hoạt động kinh doanh trên nền tảng số, thương mại điện tử, kinh doanh xuyên biên giới vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, tỉnh Khánh Hòa là địa phương đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp để thực hiện chuyển đổi số trên nhiều lĩnh vực và bước đầu đã có những chuyển biến tích cực.
Trong đó hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt, thanh toán điện tử tiếp tục tăng trưởng nhanh. Điều này được chứng minh rõ nét sau một thời gian bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Thói quen thanh toán của người dân dần có những thay đổi lớn, cùng với đó là sự thay đổi mạnh mẽ của nhiều đơn vị trong việc cung cấp các dịch vụ thanh toán hiện đại thông minh.
Thời gian này, lượng khách hàng đến trụ sở đơn vị này thực hiện thủ tục thanh toán tiền đã giảm đáng kể. Thay vào đó, người dân chọn thanh toán tiền trên nhiều nền tảng công nghệ khác nhau.
Theo thống kê của đơn vị này, từ đầu năm đến nay, lượng khách hàng thanh toán tiền nước qua hệ thống trực tuyến đã tăng gấp 3 lần so với năm 2019.
Chúng tôi luôn tận dụng cái sự phát triển của các ngành truyền thông, ví dụ như là truyền thông chính thống và truyền thông online, các trang mạng xã hội.
Và mỗi cán bộ công nhân viên của chúng tôi sẽ là những cái tuyên truyền viên mà nhiệt tình nhất, xác thực nhất, sẽ đi đến từng nhà khách hàng để mà tuyên truyền và khuyến khích họ thay đổi cái phương thức thanh toán.
Chỉ cho họ được cái ưu nhược điểm của cái việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Khánh Hòa, 5 tháng đầu năm, số lượng giao dịch thanh toán qua Internet đạt hơn 2,33 triệu món, với doanh số thanh toán hơn 49.200 tỷ đồng, tăng khoảng 49% so với cùng kỳ năm trước.
Giao dịch thanh toán qua điện thoại di động ước đạt 13,47 triệu món, tăng một trăm ba mươi.
Điều đó cho thấy thói quen của người tiêu dùng cũng dần dịch chuyển từ mua hàng truyền thống sang các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Thực hiện cái kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa về việc là chuyển đổi số trong cái ngành, trong các cơ sở giáo dục và các cơ sở y tế.
Thì Vietinbank cũng rất là mong muốn sẽ được đồng hành với lại các trường học và bệnh viện trên địa bàn.
Thông qua việc cung cấp các giải pháp thanh toán không dùng tiền mặt như là QR.
Code, website, dịch vụ thanh toán thẻ qua cái máy POS và kết nối với cái phần mềm.
Tuy nhiên, một số lĩnh vực dịch vụ công còn vướng mắc trong quá trình triển khai thanh toán trực tuyến như thanh toán tiền học phí, viện phí, tiền nước.
Cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin của các đơn vị và ngân hàng chưa đồng bộ.
Việc trao đổi, chia sẻ thông tin dữ liệu giữa ngân hàng với các bệnh viện, trường học còn hạn chế.
Tâm lý người dân còn e ngại.
Với giao dịch ngân hàng điện tử.
Thứ nhất là nâng cao trải nghiệm của khách hàng để đáp ứng yêu cầu thay đổi của thị trường và mong muốn của khách hàng.
Thì có thể nói, khách hàng là nhân tố cốt lõi thúc đẩy sự chuyển đổi số trong hoạt động ngân hàng.
Thứ hai là sẽ phát triển thêm sản phẩm và dịch vụ mới, từ đó đáp ứng nhu cầu đa dạng của khách hàng.
Thứ ba là tự động hóa quy trình.
Nhờ đó mà tiết kiệm được thời gian.
Giao dịch. Hiện các tổ chức tín dụng đang tăng cường phối hợp kết nối sản phẩm, dịch vụ, nền tảng với các ngành, lĩnh vực.
Đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt, thanh toán điện tử ở nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Đồng thời đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền, nâng cao nhận thức của khách hàng trước rủi ro an ninh mạng, hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo điều hành giá vào chiều qua ngày 8 tháng 7, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã đề nghị Bộ Tài chính tính toán nếu còn dư địa.
Thì có thể đề xuất với cấp có thẩm quyền giảm thêm thuế VAT, thuế tiêu thụ đặc biệt với xăng dầu để tránh tác động lớn đến chỉ số giá tiêu dùng.
Theo Phó Thủ tướng, những hàng hóa thiết yếu ảnh hưởng đến chỉ số giá phải có giải pháp phù hợp như xăng dầu.
Báo cáo từ Bộ Tài chính cho biết, bình quân 6 tháng đầu năm 2022, CPI tăng 2,44% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, trong tháng 7 năm 2022, nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Nền nhiệt độ trung bình cao hơn 0,5 đến 1 độ C so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Vì vậy, EVN khuyến cáo người dân sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, đặc biệt là vào các giờ cao điểm trưa và tối.
Buổi trưa là từ 11 h 30 đến 14 h 30, buổi tối là từ 20 h đến 23 h. Đồng thời chú ý sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ đặt ở mức 26, 27 độ trở lên.
Sử dụng kết hợp với quạt.
Và không nên sử dụng đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn.
Thời gian tới, EVN sẽ tiếp tục các giải pháp đảm bảo sản xuất, cung ứng điện, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước và sinh hoạt của người dân.
Sáng nay ngày 9 tháng 7, Trung tâm Thông tin Du lịch, Tổng cục Du lịch chính thức ra mắt video clip.
Việt Nam đi để yêu nhân kỷ niệm 62 năm thành lập ngành du lịch Việt Nam.
Với độ dài 1 phút 31 giây, clip là sự phô diễn hoàn hảo những tuyệt tác kỳ vĩ của Việt Nam.
Từ thác Bản Giốc đẹp nên thơ đến danh.
Thắng Tràng An đầy quyến rũ, tất cả tạo nên một vẻ đẹp bất tận.
Một bức tranh toàn cảnh hoàn mỹ, sống động và lôi cuốn của du lịch Việt Nam.
Hứa hẹn sẽ đem lại những trải nghiệm ấn tượng không thể quên cho du khách.
Thưa quý vị, là một trong 10 sự kiện tiêu biểu của năm du lịch quốc gia 2022.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức tại tỉnh Quảng Nam.
Triển lãm Không gian di sản văn hóa Việt Nam đã được khai mạc vào tối ngày hôm qua tại khu vực phố cổ Hội An.
Tới triển lãm, người dân và du khách sẽ được trải nghiệm không gian đầy màu sắc.
Những tinh hoa di sản văn hóa đặc trưng của 25 tỉnh thành trên cả nước.
Và đây cũng là cơ hội để các địa phương giới thiệu, quảng bá điểm đến.
Chiêm ngưỡng những di tích lịch sử, những danh lam thắng cảnh qua 160 bức ảnh được trưng bày.
Với chủ đề Hành trình qua những miền di sản Việt Nam.
Khám phá những vùng miền mới, những làng nghề truyền thống đặc trưng.
Lãng mình trong không gian sắc màu di sản của các tỉnh thành phố, từ đồng bằng đến miền núi.
Và rộn ràng giao lưu nghệ thuật dân gian truyền thống.
Đó là những trải nghiệm sinh động phong phú của người dân và du khách.
Để yêu hơn, tự hào hơn với vẻ đẹp và văn hóa của dân tộc.
Tôi thấy là càng tôn thêm cái vẻ đẹp của người Việt Nam và tự hào về cái dân tộc của mình.
Nói chung là có nhiều cái văn hóa đa sắc màu.
Rất là đẹp, rất là sinh động.
Đối với đất nước Việt Nam mình là hùng vĩ và có một nền văn hóa lâu đời.
Với các đơn vị tham dự triển lãm, đây là cơ hội để quảng bá những sắc màu di sản.
Nét văn hóa đặc sắc, những danh thắng tiêu biểu, những điểm đến được du khách yêu thích.
Từ đó tạo sức hút, góp phần cho sự phát triển của du lịch địa phương.
Tây Nguyên nói chung và Gia Lai nói riêng thì vẫn rất là còn nhiều.
Và những điều bí ẩn mà mọi người chưa biết thì qua đây thì cũng mong bạn bè gần xa.
Cũng như du khách trong và ngoài nước sẽ biết đến nhiều hơn để đến với Gia Lai là một điểm đến lý tưởng.
Cũng là một cái hình thức để mời gọi các du khách đến mảnh đất Hưng Yên để thăm thú du lịch.
Và thưởng thức những cái cảnh đẹp của Hưng Yên chúng tôi.
Triển lãm lần này cũng có ý nghĩa lớn tạo ra sự liên kết trong dòng chảy.
Văn hóa, di sản văn hóa, liên kết thúc đẩy phát triển du lịch.
Nhất là sau quãng thời gian hết sức khó khăn của đại dịch Covid-19.
Du lịch nó không biên giới, như vậy thì chúng ta nên nghĩ rằng là mỗi địa phương có một cái thế mạnh.
Một cái tiềm năng, một cái hướng đi làm du lịch riêng.
Tuy nhiên thị trường du khách và những người đi du lịch thì nó không phân biệt đâu cả.
Do vậy là nó sẽ đặt ra một yêu cầu là cái tính xung đột trong du lịch của các chủ thể.
Và tính xung đột trong du lịch.
Ở từng vùng miền nó phải được bảo hòa, nó được giải quyết.
Thì chính cái sự liên kết này, những du khách đến đây người ta sẽ nhìn thấy được không chỉ Hội An.
Mà những cái vùng miền khác đem về giới thiệu ở đây.
Thì chắc chắn rằng nó sẽ tạo cho những du khách đến Hội An sẽ có một cái kích thích.
Một cái ham muốn để khám phá tiếp tục Điện Biên, Lai Châu, Cà Mau hay là những vùng miền khác.
Triển lãm không gian di sản văn hóa Việt Nam được diễn ra từ ngày 8 đến 13 tháng 7.
thời gian đến sẽ tiếp tục diễn ra
Tiếp tục có nhiều hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện năm du lịch quốc gia được tổ chức.
Kỳ vọng thu hút đông đảo người dân và du khách.
Với những sự kiện triển lãm hay chương trình trải nghiệm như thế này thì hy vọng rằng.
Giá trị du lịch của Việt Nam sẽ tiếp tục được lan tỏa để thu hút khách du lịch trong và ngoài nước nhiều hơn nữa.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị